Thông tin về thiệt hại do bão số 3 gây ra, đến nay hoàn lưu bão số 3 đã làm 2 người chết tại bản Tìa Gánh, xã Tìa Dình, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên và tại thôn Làng Điền, xã Quảng Chu, huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn do bị lũ cuốn trôi.
Về tài sản đã có 48 nhà bị sập, tốc mái hư hỏng, gần 7.000 hecta lúa hoa màu bị ngập thiệt hại. Mưa lớn kèm theo ngập úng đã làm 17.300 cây ăn quả bị gãy đổ, hàng chục hecta cây cảnh bị ngập.
Hecta cây keo, gần 800 cây xanh đô thị bị gãy đổ, 177 hecta nuôi trồng thủy sản bị thiệt hại. Đặc biệt tại thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh, tối ngày 26 tháng 8, có 528 hộ bị ngập lụt, sạt lở đất đá, một số điểm trên địa bàn xã Thượng Yên Công, phường Vàng Danh và phường Bắc Sơn.
Ước tổng thiệt hại trên địa bàn thành phố Uông Bí do ảnh hưởng của bão số 3 tính đến hết ngày 26 tháng 8 là khoảng 11,7 tỷ đồng.
Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Bộ Công an vừa phối hợp với Thanh tra Bộ Tài nguyên và Môi trường phát hiện vụ chôn lấp trái phép chất thải quy mô lớn nhất từ trước đến nay tại huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương.
Trước đó, tổ công tác phát hiện một xe ô tô đang đổ chất thải tại một xưởng sản xuất có địa chỉ ở ấp 5, xã Tân Long. Địa điểm trên thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên môi trường Trà Vinh.
Bãi trôn lấp rác diện tích khoảng 28.000 m hai chứa rác sinh hoạt như xỉ than, cho bay.
Bã cà phê bao bì và số lượng lớn vỏ thùng phuy đựng hóa chất, bao bì nhiễm dầu thủy tinh tràn xuống khu vực suối cầu ngay bên cạnh.
Đáng chú ý, nguồn nước từ suối cầu này chảy ra sông Bé.
Thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện có khoảng 20 lao động, 10 xe tải và xe đầu kéo loại lớn làm việc thường xuyên tại xưởng nên có diện tích 2 hectare chia thành 5 khu chôn lấp chất thải như xỉ than, bông thủy tinh, bao bì nhiễm dầu.
Những chất thải này theo quy định phải được đưa về nhà máy xử lý chất thải ở tỉnh Trà Vinh để xử lý, nhưng các đối tượng đã trở về đây chôn lấp trái phép.
Các đối tượng đã xây hàng rào cao 2 mét bao quanh xưởng chôn lấp chất thải trên để qua mắt cơ quan chức năng.
Hiện vụ việc đang được Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Bộ Công an thụ lý điều tra, làm rõ theo quy định.
Liên quan đến việc rừng bảo tồn thiên nhiên Kẻ Gỗ bị xâm hại trái phép xảy ra tại xã Cẩm Thịnh, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
Do Ban Quản lý Khu Bảo tồn Thiên nhiên Kẻ Gỗ quản lý. Ngay sau khi tiếp nhận sự việc, các ngành chức năng Hà Tĩnh đã vào cuộc điều tra, xác minh làm rõ trách nhiệm của các bên có liên quan.
Được biết, ngày 17 tháng 8 năm 2022, Hạt Kiểm lâm huyện Cẩm Xuyên nhận được thông tin về việc rừng tự nhiên ở khoảnh 4, tiểu khu 325A nằm trên địa bàn xã Cẩm Thịnh, huyện Cẩm Xuyên, thuộc lâm phần do Ban Quản lý Khu Bảo tồn Thiên nhiên Kẻ Gỗ bị xâm hại nên tiến hành kiểm tra.